Phát biểu tại buổi làm việc với Tổng cục Hải quan về công tác chống buôn lậu năm 2000.
Chiều nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã lưu ý về những thiếu sót của ngành dù đạt kết quả tốt về thu ngân sách.
Tại buổi làm việc, ghi nhận nhiệm vụ thu ngân sách năm 2019 của ngành hải quan.
Phó Thủ tướng cho rằng đã đạt kết quả rất tích cực với 348.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, bên cạnh những mặt tích cực, Phó Thủ tướng lưu ý trong năm 2020.
Ngành hải quan cần tập trung khắc phục tình trạng một bộ phận công chức hải quan thiếu tinh thần trách nhiệm.
Có liên quan đến các vụ buôn lậu, tại một số đơn vị còn có biểu hiện tiêu cực, tham nhũng vặt.
Để chấn chỉnh tình trạng trên, Phó Thủ tướng yêu cầu ngành hải quan cần tăng cường thanh kiểm tra công tác.
Xây dựng cơ chế theo dõi, giám sát, kiểm tra hoạt động công vụ của công chức hải quan.
Đặc biệt là công tác kiểm tra sau thông quan để phòng ngừa tiêu cực, tham nhũng, lạm quyền.